Chiều ngày 8 tháng 4, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa cho biết, đơn vị đã phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá thành công băng nhóm hoạt động tín dụng đen do người nước ngoài cầm đầu.
Qua điều tra, công an xác định đường dây do Ketarichik Roman, 38 tuổi, quốc tịch Ukraine cầm đầu.
Kateri Roman đã câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang, 53 tuổi, và Nguyễn Thị Nhất Phương, 34 tuổi, để hoạt động tín dụng đen qua app easycap.vn, OnCredit hoặc website oncredit.asia.com.
Từ năm 2019, Roman đưa Cang số tiền 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay.
Cho đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tín tiếp tục nhận 11 triệu đô la Mỹ từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Síp.
Những người này xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến vài chục triệu đồng bằng phần mềm do người nước ngoài viết với lãi suất 365% đến 1.971% một năm.
Qua các tài liệu thu thập, công an xác định những người này đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay, thu lời bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Thủ đoạn của nhóm này là thành lập các doanh nghiệp núp bóng, sử dụng công nghệ cao để hoạt động.
Đến thời điểm hiện tại, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 người liên quan lên làm việc, thu giữ nhiều tài liệu liên quan.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh, đơn vị vừa triệt phá một băng nhóm cướp tài sản và cho vay nặng lãi do Phạm Hữu Tài, sinh năm 1979 cầm đầu.
Sau thời gian dài theo dõi, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện nhóm của Tài có dấu hiệu cho vay nặng lãi nên lập chuyên án đấu tranh.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, cảnh sát phát hiện Tài chỉ đạo các đối tượng khác cho nhiều người vay tiền với lãi suất 360% một năm.
Khi con nợ chậm trả tiền, Tài và đàn em dùng súng uy.
Con nợ rồi đánh người. Các đối tượng ép người vay tiền phải viết giấy nhận nợ, gồm cả lãi gốc và lãi phạt.
Sau đó, chúng tiếp tục tính lãi trên số tiền mới.
Với cách tính lãi đẻ ra lãi, nhóm của Tài đã thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Sau khi có đầy đủ bằng chứng, Phòng Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ Phạm Hữu Tài và đàn em của hắn là Cân Nhật Danh, sinh năm 1991, về tội cướp tài sản.
Ngoài ra, cảnh sát cũng bắt hai người khác gồm Trần Duy Khanh và Trương Văn Chí.
Về hành vi cho vay nặng lãi.
Trước đó, ngày 15 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng đã bắt giữ 3 nhóm tín dụng đen cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự với lãi suất lên đến 900% một năm.
Theo đó, nhóm thứ nhất là của Nguyễn Kim Kỳ, ngụ tại quận 7, gồm hơn 10 người cho vay với lãi suất lên đến 75% một tháng, tương đương với 900% một năm.
Trong vòng chưa đầy một năm, nhóm này đã thu lợi bất chính gần 10 tỷ đồng.
Nhóm thứ hai là của Nguyễn Đại Đức, ngụ tại quận 7, cho vay lãi suất lên đến 420% một năm.
Khi người vay không đủ tiền đóng lãi, họ bị dọa đánh người nhà người vay.
Và nhóm thứ ba gồm 3 người, lần lượt là Nguyễn Tấn Hùng, sinh năm 1974, Phạm Công Tâm, sinh năm 1978 và Nguyễn Lê Thục Hân, sinh năm 1978.
Với nhóm đối tượng này, phòng PC02 đã xác lập chuyên án để triệt xóa.
Theo đó, lợi dụng nhu cầu cần vay vốn.
các người vay đã được cung cấp để đầu tư vào công việc kinh doanh
Hùng và đồng bọn đã rụ rỗ, lôi kéo nhiều khách hàng vay với những gói vay không cần thế chấp.
Chỉ cần xác định chính xác thông tin lai lịch thì người vay sẽ nhận được tiền.
Nếu người vay đồng ý, những kẻ trên sẽ cho người đến khảo sát công ty, nhà ở, tài sản của người vay, thẩm định hồ sơ rồi ký hợp đồng, giải ngân qua tài khoản ngân hàng do người vay cung cấp.
Nhận thấy tình hình tội phạm tín dụng đen phát triển và diễn biến phức tạp.
Mới đây, Bộ Công an đã tham mưu cho Chính phủ ban hành công điện 766 để xử lý triệt để tội phạm tín dụng đen.
Riêng Bộ Công an đã ban hành kế hoạch số 452 mở đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen, kéo dài 6 tháng, bắt đầu từ 15 tháng 9 năm 2023.
Đồng thời, tiếp tục mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, tăng cường đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán 2024, kéo dài 2 tháng rưỡi bắt đầu.
mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Tháng 12 năm 2023. Trong đó, tập trung quyết liệt triển khai các giải pháp phòng ngừa, tập trung đấu tranh mạnh với tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Quá trình đấu tranh, cơ quan công an nhận diện phương thức hoạt động của tội phạm tín dụng đen hiện nay đã kết hợp với công nghệ, biến tướng dưới dạng các cơ sở kinh doanh cầm đồ, doanh nghiệp kinh doanh tài chính.
Ngoài ra, tội phạm tín dụng đen còn sử dụng mạng xã hội, website, ứng dụng quản lý cầm đồ hoặc ứng dụng cho vay để quảng cáo, tiếp cận người vay.
Đáng chú ý, cơ quan công an cũng đã phát hiện thủ đoạn các đối tượng thành lập doanh nghiệp gồm công ty tài chính, doanh nghiệp, công ty luật rồi mua lại các khoản nợ xấu, nợ khó đòi sau đó gọi điện, nhắn tin đe dọa nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Tạo lập các app giả, nhái của ngân hàng, công ty tài chính để dụ dỗ, mời chào vay tiền, yêu cầu khách hàng cung cấp các thông tin cá nhân, sau đó nhắn tin đe dọa đòi nợ.
Thậm chí, các đối tượng lừa đảo còn yêu cầu người vay đặt tiền cọc rồi chiếm đoạt.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Cục Cảnh sát Hình sự và Công an các địa phương trên toàn quốc đã phát hiện 1.671 vụ, 2.726 đối tượng liên quan đến tín dụng đen.
Trong đó, đã khởi tố.
1.062 vụ và 1.836 đối tượng.
Chỉ tính riêng từ đầu cao điểm đến 31 tháng 11 năm 2023, công an các đơn vị, địa phương đã bắt giữ, khởi tố 306 vụ án.
Trong đó có 482 bị can liên quan đến tín dụng đen, xử lý hành chính 41 vụ trên 126 đối tượng.
Trong tháng 10 vừa qua, Phòng Trọng án Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp chặt chẽ với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã triệt phá nhóm đối tượng hình sự hoạt động tinh vi, núp bóng doanh nghiệp.
Kết hợp sử dụng công nghệ cao, ứng dụng phần mềm quản lý tài chính để hoạt động tín dụng đen.
Do đối tượng Vũ Ngọc Tiến, sinh năm 1984, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, từng có hai tiền sự cầm đầu.
Tiến trực tiếp quản lý và điều hành nguồn tiền cho vay, chỉ đạo và quyết định việc cho khách hàng vay tiền.
Để điều hành hoạt động của công ty, Tiến thuê Trần Vũ Thanh Tùng, sinh năm 1980.
Trú tại quận Hoàng Mai.
Từng có hai tiền án, làm nhiệm vụ thẩm định khách vay, làm hợp đồng vay, nhận tiền từ Tiến để chuyển khoản cho người vay.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, Cục Cảnh sát Hình sự xác định.
Sau khi Vũ Ngọc Tiến thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Đồng Tiến, đặt trụ sở tại quận Hoàng Mai.
Tiến đã trao biển hiệu công ty cho thuê xe ô tô, nhưng thực tế hoạt động chủ yếu là cho vay lãi nặng.
Lãi suất từ 3 đồng đến 6 đồng trên 1 triệu tiền vay một ngày.
Tương đương với 109,5% đến 219% một năm. Và cho vay bốc họ.
Tài liệu thu thập được thể hiện từ năm 2021 đến nay, các đối tượng đã tạo lập gần 500 hợp đồng.
Với tổng số tiền cho vay lên trên 80 tỷ đồng, thu lời khoảng 20 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, Cục Cảnh sát Hình sự xác định ngoài hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nhóm đối tượng này còn có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Hiện, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 8 bị can về các tội danh khác nhau.
Để có được kết quả đó, các bộ, ngành, các cấp chính quyền đã vào cuộc quyết liệt hơn trong phòng.
Chống tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan tín dụng đen.
Bộ Công an đã phát huy vai trò chủ công, nòng cốt trong việc triển khai thực hiện đề án số 06.
Quyết liệt đôn đốc các bộ, ngành có liên quan triển khai nhiệm vụ liên quan để phòng ngừa tội phạm nói chung.
Tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen nói riêng.
Tích cực phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đẩy mạnh ứng dụng.
Cơ sở dữ liệu về dân cư để giải quyết các nguyên nhân, điều kiện của tội phạm thông qua các giải pháp.
Như làm sạch dữ liệu thông tin đăng ký thuê bao di động và tài khoản ngân hàng để loại bỏ sim rác.
Tài khoản ngân hàng rác, hỗ trợ ngành ngân hàng kiểm tra, xác thực thông tin khách hàng.
Rút ngắn thời gian thẩm định, phê duyệt các gói vay.
Đồng thời, chỉ đạo công an các đơn vị, địa phương tiếp tục giả soát các cơ sở kinh doanh.
Đối tượng bằng nhóm các tài khoản mạng xã hội, hội nhóm, website, phần mềm, ứng dụng, thuê bao điện thoại.
Có biểu hiện hoạt động liên quan đến tín dụng đen, ra soát các hội nhóm, tài khoản kêu gọi.
Dụ dỗ bùng nợ, tiếp tục đấu tranh quyết liệt, xử lý nghiêm tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan tín dụng đen.
Công an cấp xã giả soát, phát hiện các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân liên quan đến vay nợ.
Tín dụng đen để kịp thời hòa giải, phòng ngừa tội phạm.
Cũng theo Cục Cảnh sát Hình sự, dự báo thời gian tới, tình hình kinh tế, lao động, việc làm vẫn gặp nhiều khó khăn.
Cùng với nhu cầu tài chính cuối năm sẽ tăng cao, nhất là dịp cận Tết Nguyên đán năm.
Tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen sẽ phức tạp theo quy luật.
Do đó, Cục Cảnh sát Hình sự tiếp tục tham mưu Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị.
Địa phương đẩy mạnh công tác phòng ngừa, kịp thời phát hiện, xác minh, khởi tố.
Điều tra tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, đồng thời công an các đơn vị.
Địa phương tiếp tục chủ động phối hợp các sở, ban, ngành và cơ quan liên quan triển khai quyết liệt các giải pháp phòng ngừa xã hội.
Siết chặt hơn nữa công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nhất là đối với cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, cho vay, doanh nghiệp núp bóng hoạt động tín dụng đen.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.